Chiều nay 19 tháng 12, tiếp tục phiên họp thứ 5 Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về nội dung chuẩn bị cho kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo các đại biểu, kỳ họp thứ ba là kỳ họp rất quan trọng, sẽ thảo luận nhiều nội dung liên quan đến các luật, bộ luật, dự thảo luật chưa được Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ hai.
Vì vậy, các nội dung này cần được triển khai sớm.
Tại kỳ họp cuối năm 2015 đó thì Quốc hội có ra cái nghị quyết phát triển kinh tế xã hội, thì trong này có nêu rõ là tiến hành các thủ tục theo quy định trình Quốc hội phê chuẩn và xây dựng chương trình hành động cụ thể để triển khai các hiệp định mới và đề án triển khai 17 mục tiêu.
Chín chỉ tiêu trong văn kiện chuyển đổi thế giới ngày nay của chúng ta, chương trình nghị sự đến năm 2000.
Vì sự phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Tôi muốn đề xuất cái này thì nên báo cáo trước Quốc hội hoặc Quốc hội có nghị quyết.
Thì tôi đề xuất thì nếu như mà Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí lãnh đạo thấy được thì các đồng chí giao cho Ủy ban Đối ngoại, chúng tôi sẵn sàng thôi.
Nhưng mà giao ngay từ bây giờ mới làm kịp.
Thì chúng tôi phải cùng với các bộ chuẩn bị làm báo cáo thẩm tra rồi các thứ trình Quốc hội.
Về vấn đề kỳ họp thứ 3 thì tôi chỉ xin có một ý kiến như thế này.
Theo cái điều 31 của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Thì tại kỳ họp thứ nhất của năm trước thì Quốc hội sẽ thông qua cái chương trình xây dựng luật pháp lệnh của năm sau.
Thì hiện nay Ủy ban pháp luật cũng đang phối hợp các cơ quan để có cái hướng dẫn triển khai để làm cho nó áp vào cái luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật để làm sao chuẩn bị cái chương trình cho nó tốt.
Tránh là tình trạng nó quá nhiều luật rồi cuối cùng làm nó cũng quá sức, quá tải.
Theo đánh giá của các đại biểu, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 đã kết thúc thành công tốt đẹp, nhận được sự ủng hộ của đông đảo cử tri trong cả nước.
Kết quả của kỳ họp thể hiện sự sát sao, khẳng định tinh thần trách nhiệm, tư tưởng quyết tâm đổi mới của Quốc hội.
Đây sẽ là bước đệm vững chắc để tiến đến kỳ họp thứ ba thành công với sự tin tưởng của cử tri vào những quyết sách của Quốc hội cũng như đối với các đại biểu, đại diện cho ý chí nguyện vọng của nhân dân.